Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương cho biết, đồng chí Nguyễn Phúc Thanh, sinh năm 1944, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Sau một thời gian lâm bệnh, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư bác sĩ tận tình cứu chữa và gia đình hết lòng chăm sóc.
Nhưng do bị bệnh hiểm nghèo, đồng chí đã tử trần vào hồi 12 h 15 phút ngày 8 tháng 2 năm 2019 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Lễ tang đồng chí Nguyễn Phúc Thanh được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước.